Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đại diện các bộ, ngành trung ương và thành phố Hà Nội đến đặt hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Các đồng chí thường trực Ban Bí thư, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể Trung ương.
Với lòng biết ơn vô hạn, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Cách đây 76 năm, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Người khẳng định nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, sự thật đã thành một nước tự do, độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do, độc lập ấy.
Khát vọng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về độc lập, tự do, hạnh phúc đã trở thành nguồn động lực, sức mạnh to lớn thúc đẩy nhân dân Việt Nam vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đoàn đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bày tỏ lòng cảm phục và biết ơn sâu sắc công lao của các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Nhân kỷ niệm 76 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết "Năm lời thề thiêng liêng trước anh linh Chủ
Hồ Chí Minh, nguồn sức mạnh to lớn của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc. Truyền hình Công an Nhân dân ANTV trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết. Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người chiến sĩ cộng sản quốc tế mẫu mực.
Anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, nhân dân ta và nhân dân thế giới.
Đối với lực lượng công an nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là người sáng lập, lãnh đạo mà còn là người thầy vĩ đại.
Một trong những nguồn sức mạnh to lớn giúp lực lượng công an nhân dân vững vàng trước mọi thử thách.
Chiến thắng mọi kẻ thù, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Đó là năm lời thề thiêng liêng trước anh linh của người.
Lời thề thiêng liêng.
Ngay sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời, ngày 8 tháng 9 năm 1969, Đảng đoàn Bộ Công an tổ chức trọng thể lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh tại trụ sở số 15 Trần Bình Trọng, Hà Nội.
Thay mặt toàn lực lượng Công an Nhân dân, đồng chí Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn xúc động đọc điếu văn.
Trong đó có 5 lời thề thiêng liêng trước anh linh của người, thể hiện sự quyết tâm biến đau thương thành hành động cách mạng, tiến công của mỗi cán bộ chiến sĩ công an trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Năm lời thề đó là.
Đem hết tinh thần, nghị lực và tính mệnh, quyết thực hiện bằng được lời dạy của Bác, quyết tâm thực hiện bằng được lý tưởng vĩ đại và hoài bão cao cả của Bác là đánh thắng hoàn toàn giặc Mỹ xâm lược.
Giải phóng miền Nam, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội, thực hiện một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh. 2.
Tuyệt đối trung thành, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Chính phủ, quyết đạp bằng mọi gian khổ, gian nguy, hy sinh đến giọt máu cuối cùng để góp phần tích cực nhất vào sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ sự đoàn kết nhất trí của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Toàn lực lượng Công an Nhân dân nguyện đoàn kết chặt chẽ xung quanh Ban Chấp hành Trung ương Đảng, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Bác và Đảng, Chính phủ và nhân dân giao phó.
Suốt đời phục vụ nhân dân không điều kiện, tuyệt đối tin tưởng ở nhân dân, tôn trọng và lễ độ với nhân dân, bảo vệ quyền dân chủ của nhân dân, bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân, luôn gắn bó mật thiết với nhân dân, coi đó là nguồn sức mạnh vô địch của mình. 4.
Luôn mài sắc tinh thần cảnh giác cách mạng.
Nêu cao lòng căm thù địch, kiên quyết đập tan mọi âm mưu, hoạt động phá hoại của các bọn phản cách mạng, bất kỳ dưới hình thức thủ đoạn nào, kiên quyết giữ vững trật tự an ninh của Tổ quốc trong mọi tình huống.
Ra sức phát huy ưu điểm, khắc phục khuyết điểm, luôn trau dồi đạo đức phẩm chất cách mạng, cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư, đoàn kết chặt chẽ trong nội bộ, đoàn kết hiệp đồng với các ngành.
Nâng cao tính tổ chức kỷ luật, luôn luôn khiêm tốn, không ngừng học tập, bồi dưỡng nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ, chuyên môn, văn hóa và khoa học kỹ thuật thành đội quân hùng mạnh, xứng đáng là một công cụ chuyên chính sắc bén, tuyệt đối trung thành và tin cậy của Đảng, của nhà nước, của nhân dân, xứng đáng là một cột trụ vững chắc của nhà nước xã hội chủ nghĩa và xứng đáng với sự chăm sóc dạy bảo của Bác.
Bản điếu văn được kết thúc bằng ý chí quyết tâm sắt đá, toàn lực lượng công an nhân dân hãy siết chặt hàng ngũ, dũng cảm tiến lên.
Nguồn sức mạnh to lớn. Năm lời thề thiêng liêng trên đây là sự kết tinh những lời dạy ân cần của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng công an nhân dân, mà nổi bật là 6 điều dạy của Bác về tư cách người công an cách mệnh, hòa quyện với tình cảm vô bờ bến của toàn thể cán bộ chiến sĩ dành cho người.
Giữ vững thế chủ động chiến lược, góp phần ổn định chính trị xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, nhất là trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp. Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện rõ hơn vai trò nòng cốt, xung kích, tuyến đầu, thực sự là lá chắn phòng chống dịch Covid-19, thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần thực hiện di nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Trong vận hội và thách thức thời gian tới, để tiếp tục phát huy nguồn sức mạnh to lớn từ năm lời thề thiêng liêng, lực lượng công an nhân dân quyết tâm thống nhất xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng thật sự trong sạch vững mạnh cả về tư tưởng chính trị, tổ chức và cán bộ.
Chủ động nắm bắt tình hình, đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, người đứng đầu đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.

chủ động nắm bắt tình hình đấu tranh ngăn chặn đủ phẩm chất ngang tầm nhiệm vụ
Trăm từ thôi, nhưng trong đó kết tinh tất cả những cái giá trị về truyền thống lịch sử, cái giá trị về cái văn hóa, cái giá trị về cái tinh thần yêu nước, đấu tranh bất khuất của dân tộc ta.
Cái tinh thần đó là gì? Đó chính là tinh thần mà thà chết tự do còn hơn sống nô lệ.
Thì đấy là một cái điểm mà chúng ta thấy rất rõ toát lên ở trong cái bản tuyên ngôn độc lập.
Năm tháng qua đi, nhưng tinh thần của bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Vẫn luôn sống mãi trong lòng các thế hệ người Việt Nam, không chỉ bởi giá trị lịch sử, pháp lý.
Mà còn bởi giá trị nhân văn cao cả về quyền con người, quyền của dân tộc được sống trong độc lập tự do.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ấp ủ và cống hiến cả cuộc đời mình để thực hiện.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Lễ công bố quyết định đặc xá năm hai nghìn.
Hai mươi một của Chủ tịch nước được tổ chức vào sáng nay tại Thái Nguyên.
Hôm nay học sinh nhiều nước trên thế giới tựu trường bắt đầu năm học mới.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay tại Thái Nguyên, trại giam Phú Sơn 4.
Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá năm 2021.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Đặc xá năm 2021, dự và phát biểu tại buổi lễ.
Sự buổi lễ có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá, trưởng Ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Cùng dự còn có các đồng chí đại diện các cơ quan của Văn phòng Chính phủ.
Đại diện các đơn vị của Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và các cơ quan có liên quan.
Tại buổi lễ, đại diện trại giam Phú Sơn 4 đã công bố quyết định đặc xá năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cho 68 phạm nhân của trại được đặc xá lần này.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Đã trao giấy chứng nhận đặc xá cho các phạm nhân.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh chúc mừng các phạm nhân được đặc xá trong năm 2021.
Phó Thủ tướng Chính phủ cho biết đây là đợt đặc xá lần thứ 8 từ sau khi có luật đặc xá năm 2007.
Và đây là đợt đặc xá đầu tiên sau khi luật đặc xá sửa đổi năm 2018 có hiệu lực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Căn dặn các phạm nhân được đặc xá lần này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Đặc xá chỉ là bước khởi đầu cho con đường hướng thiện. Trước mắt các anh chị còn nhiều thử.
phó thủ tướng chính phủ cho biết đây là đợt đặc sá lần thứ tám từ sau khi có luật đặc sá năm hai nghìn mười bảy
Phúc và dứt khoát không tái phạm tội, vi phạm pháp luật. Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh cũng đánh giá cao và biểu dương những thành tích của đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát quản lý trại giam đã làm tốt công tác giáo dục, quản lý phạm nhân.
Đồng thời tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng sẽ tiếp tục phát huy, lập nhiều thành tích hơn nữa trong thời gian tới.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cơ quan thường trực Hội đồng tư vấn đặc xá.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo kịp thời, sâu sát của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cá nhân đồng chí Chủ tịch nước, đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Của các bộ ban ngành địa phương và sự tích cực chủ động, trách nhiệm của các tổ thẩm định liên ngành.
Các tổ chuyên viên giúp việc các thành viên hội đồng tư vấn đặc xá, sự phối hợp hiệu quả của cấp ủy.
Chính quyền, công an các đơn vị địa phương đã góp phần thực hiện thắng lợi công tác đặc xá năm 2021.
Ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của công an các đơn vị địa phương.
Các cơ sở giam giữ, trong đó có trại giam Phú Sơn 4, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Trong điều kiện gặp nhiều khó khăn thách thức do đại dịch Covid-19, nhưng các đơn vị đã hết sức.
Mình để lựa chọn những phạm nhân đủ điều kiện đề nghị đặc xá, đảm bảo công khai, minh bạch.
Dân chủ, khách quan và đúng pháp luật, thực hiện tốt hai nhiệm vụ lớn là vừa thực hiện công tác đặc xá.
Vừa bảo đảm thực hiện tốt các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự các cơ sở giam giữ.
Phòng chống dịch, bảo đảm an ninh an toàn cơ sở giam giữ. Đối với các anh chị phạm nhân, cần khắc ghi lời dặn của đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng Tư vấn Đặc xá năm 2021 trong điều kiện dịch bệnh còn diễn biến rất phức.
Tạp khi về địa phương cần phải trình diện ngay với chính quyền địa phương, trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của địa phương.
Cố gắng nỗ lực hơn nữa để sớm ổn định cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Đối với các anh chị em phạm nhân chưa được đặc xá lần này phải tích cực học tập.
Lao động, cải tạo, chấp hành nghiêm nội quy của trại giam để sớm được hưởng chính sách.
Khoan hồng nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị lực lượng cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, tuyên truyền các phạm nhân chưa được đặc xá.
Nỗ lực lao động, học tập và cải tạo tốt.
Ngay sau buổi lễ, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Và trại giam Phú Sơn 4 đã tổ chức thực hiện các thủ tục cấp phát tư trang.
Kinh phí theo quy định, sắp xếp bố trí phương tiện đưa người đặc xá trở về địa phương an toàn.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an và đồng chí Trần Văn Thuấn.
Thứ trưởng Bộ Y tế đồng chủ trì buổi làm việc về công tác y tế Công an Nhân dân.
Và sự phối hợp giữa hai ngành trong phòng chống dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc, các đơn vị chức năng của hai bộ, Bộ Công an và Y tế đã làm rõ.
Những vấn đề tồn tại, khó khăn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cả nước nói chung và của cả ngành công an nói riêng, đề xuất các phương án hỗ trợ lực lượng y tế công an nhân dân.
Về phương tiện trang thiết bị y tế, thuốc men, hóa chất vật tư để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Và điều trị bệnh nhân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn mong muốn Bộ Y tế tiếp tục phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Công an trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khi cả hai ngành đều đang là những lực lượng tuyến đầu.
Khẳng định trong cuộc chiến chống dịch bệnh COVID-19 vẫn còn rất gian nan, vất vả.
Sự phối hợp giữa hai lực lượng công an và y tế cùng với tinh thần tình nguyện của cán bộ hai ngành.
Là minh chứng rõ nét về tinh thần trách nhiệm cao cả của cả người thầy thuốc.
Người chiến sĩ công an khi sẵn sàng hy sinh vì sức khỏe của cộng đồng.
Đây chính là trách nhiệm chung trước nhân dân của hai ngành.
Đồng chí Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế gửi lời cảm ơn đến lực lượng công an nhân dân.
Khi đã đồng lòng, chung sức với ngành y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Thứ trưởng Trần Văn Thuấn cho biết, trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Sự phối hợp hết sức hiệu quả khi hai màu áo y tế và công an đã làm nên những hình ảnh rất đẹp.
Được người dân ghi nhận với lòng kính trọng và đánh giá cao.
Khẳng định trong bất kỳ hoàn cảnh nào, Bộ Y tế luôn đồng hành, tạo điều kiện phối hợp.
Hỗ trợ Bộ Công an, đặc biệt là lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Không chỉ trong công tác phòng chống dịch bệnh mà cả trong công tác chuyên môn sau này.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm và làm việc tại Công an tỉnh Thái Nguyên.
8 tháng đầu năm 2021, Công an tỉnh Thái Nguyên đã làm tốt công tác.
Bảo đảm an ninh trên tất cả các lĩnh vực.
Tình hình tội phạm được kéo giảm 3,7% so với cùng kỳ năm 2020.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 92%, vượt 17,3% chỉ tiêu được giao.
Phát hiện bắt giữ, khởi tố 770 vụ, 840 đối tượng phạm các tội về ma túy.
Thu giữ trên 3,8 kg heroin, 10 kg ma túy tổng hợp.
Bên cạnh đó, công an tỉnh đã chủ động phối hợp phòng chống dịch covid mười chín.
Góp phần thực hiện hiệu quả mục tiêu kép tại địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận.
Biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Thái Nguyên.
Yêu cầu Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp công tác.
Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tham mưu giải quyết tốt các vấn đề nảy sinh.
Có các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự tại các khu công nghiệp.
Tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp để kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Triển khai hiệu quả các giải pháp cải cách hành chính.
Chuyển đổi số trong lực lượng công an.
Tiếp tục quan tâm và phát huy vai trò của lực lượng công an cơ sở.
Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục xây dựng các kế hoạch.
Biện pháp cụ thể để phòng ngừa dịch xâm nhập vào địa bàn tỉnh nói chung.
Trong lực lượng công an cũng như các cơ sở tạm giam, tạm giữ nói riêng.
Đại dịch Covid-19 đã tác động không nhỏ đến đời sống sinh hoạt.
Học tập của rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giữa những khó khăn ấy, nêu cao tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau.
Học viện Cảnh sát Nhân dân đã chung tay với chính quyền địa phương.
Trao tặng hàng nghìn suất quà hỗ trợ bà con nhân dân vượt qua đại dịch.
Việc làm này đã lay động trái tim.
Tạo ấn tượng mạnh cho người dân trên địa bàn.
Phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Dịch bệnh bùng phát, những lao động tự do như gia đình anh Lê Hồng Nguyên.
Bị ảnh hưởng nặng nề.
Mất việc làm, không có thu nhập, những khoản chi tiêu, tiền thuê nhà vẫn phải trả.
Khiến gia đình anh Nguyên lâm vào cảnh khốn khó.
Thất nghiệp ở nhà không thể đi làm được.
Mình có thể rất thiếu thốn về gạo rồi thì về thức ăn.
Rồi thì sữa.
Uống cho các cháu, rồi các nhu yếu phẩm sinh hoạt.
Có lời cảm ơn sâu sắc đến Học viện Cảnh sát đã quan tâm đến đời sống.
Những người đi thuê trọ khó khăn như chúng tôi đây.
Với trường hợp bạn Trương Thái Ngữ, những ngày giãn cách xã hội là những ngày buồn.
Ba mẹ mất từ sớm, sống một mình.
Hơn tháng nay, thu nhập chính từ công việc giao hàng đã không còn.
Cuộc sống vốn vất vả lại càng tăng gấp đôi.
Dịch dã này thì cũng là ảnh hưởng nhiều.
Em công việc nó cũng tự do.
Nên là dịch này cũng không có việc làm thường xuyên mấy.
Hôm nay là được nhà nước và Đảng quan tâm, các anh chị cô chú bên học viện chị quan tâm.
Thì em cảm thấy rất là xúc động.
Xin chân thành cảm ơn.
Đây chỉ là hai trong hàng nghìn trường hợp có hoàn cảnh éo le, khó khăn.
Trên địa bàn quận Bắc Tử Liêm.
Để chia sẻ với bà con nhân dân và chung tay cùng chính quyền địa phương.
Phòng chống dịch, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức chương trình.
An sinh xã hội, chung tay đẩy lùi covid mười chín.
Trao tặng 1.000 xuất quà là các nhu yếu phẩm với tổng trị giá trên 350 triệu đồng.
Đây là cái tình cảm, tấm lòng của cán bộ, giảng viên, công nhân viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Với cái mong muốn là được chung tay góp sức cùng toàn lực lượng công an dân.
Sớm ngăn chặn, đẩy lùi dịch Covid-19, sớm đưa cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Chúng tôi đánh giá rất cao.
Những phần quà của học viện dành cho quận trong công tác phòng chống dịch.
Những phần quà này thì rất có ý nghĩa đối với những người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Với tinh thần không ai bị bỏ lại phía sau, việc làm của cán bộ giảng viên Học viện Cảnh sát.
Nhân dân đã làm đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Hà Nội trong những ngày diễn ra cuộc chiến chống dịch đầy cam go nhưng vẫn thấy bình yên vì.

Những chiến sĩ công an dành cho nhân dân giữa mùa đại dịch.
Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 1 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày có 9.862 bệnh nhân mắc.
Covid-19 được công bố khỏi bệnh. Và trong ngày hôm nay thì cũng có 230.415 liều vaccine COVID-19 được.
Tiêm. Tính từ 17 giờ ngày hôm qua cho đến 17 giờ ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh.
Covid-19 ghi nhận 11.434 ca nhiễm mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 5.368 ca.
Và bắt đầu từ tối ngày hôm nay cho đến hết ngày 3 tháng 9, quận Thanh Xuân, Hà Nội sẽ di rời hơn 1.000.
Người dân ra khỏi ổ dịch phường Thanh Xuân Trung đến khu ký túc xá Đại học FPT, khu công nghệ cao.
Hòa Lạc, Thạch Thất để cách ly nhằm giảm bớt việc lây nhiễm, bảo vệ các vùng xanh lân cận.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về công tác di rời người dân tại phường Thanh Xuân Trung.
Ngay trong buổi tối ngày hôm nay.
Quận Thanh Xuân đã ra quyết định thành lập 3 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ tổ chức đưa người dân đi cách ly.
Ngay đầu giờ tối, 8 xe buýt cỡ lớn và một số xe cỡ nhỏ đã được Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân điều động đến ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Để đưa F1 tại điểm dịch trên đi cách ly, đồng thời di rời người dân ra khỏi khu vực này.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các vị trí khác nhau nhằm đảm bảo an toàn cho việc di rời người dân.
Các trường hợp F1 được đưa đi cách ly trước, sau đó thực hiện việc giãn dân ra khỏi hai con ngõ kể trên.
Công tác phòng chống dịch được lực lượng chức năng xử lý liên tục khi người dân từ ngõ di chuyển lên xe.
Trước đó, về việc thực hiện đưa người dân đi giãn cách được đăng trên nhóm Zalo và gửi trực tiếp cho người dân trong khu vực cách ly phong tỏa.
Trong đêm nay và ngày mai, quận sẽ tiếp tục thông báo và vận động người dân tình nguyện đăng ký đến khu giãn dân.
Với những người còn lại, nếu không tình nguyện, ngày 3 tháng 9, quận sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế theo quy định.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã khởi tố bị can đối với Hồ Hữu Nhân, 41 tuổi, trú phường Tân Phú, quận 7 để điều tra về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.
Ngày 29 tháng 8, Nhân lái ô tô chở vợ đi siêu thị.
Tại đây, ông Nhân đưa thẻ công vụ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7.
Và nói rằng ông đi mua hàng cho ban chỉ đạo và dọa kêu lực lượng công an xuống.
Clip ghi lại sự việc này sau đó được đăng lên mạng xã hội.
Sau khi sự việc xảy ra, công an quận đã mời ông Nhân lên làm việc.
Công an quận khẳng định ông này không phải là thành viên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 hay bất cứ cơ quan phòng chống dịch nào của thành phố Hồ Chí Minh.